Chợ nổi Cái Răng. Trong phần tin tức quốc tế, hai miền Triều Tiên kỷ niệm 66 năm ngày ký hiệp định đình chiến.
Tổng thống Nga sẽ thăm Pháp trước thềm hội nghị G7.
Thưa quý vị, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh lần thứ ba.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Cẩm Tú.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành trung ương và địa phương.
Qua 90 năm hình thành và phát triển, được Đảng và Bác Hồ lãnh đạo rèn luyện, Công đoàn Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh.
Trưởng thành và có những đóng góp to lớn vào thắng lợi vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Trước yêu cầu đổi mới, các cấp công đoàn trực tiếp là Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã đề ra nhiều chủ trương, giải pháp.
Đổi mới tổ chức và hoạt động công đoàn, trước hết là đổi mới tư duy về công đoàn và hoạt động công đoàn.
Các hoạt động dần đi vào chiều sâu, bám sát chức năng, nhiệm vụ và nguyện vọng của đoàn viên, người lao động.
Trong đó tập trung vào việc đại diện, chăm lo và bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp, chính đáng của người lao động.
Với tinh thần nhìn lại để đi tới, đổi mới để phát triển, thời gian tới, cán bộ công đoàn các cấp tiếp tục đổi mới tư duy.
Về công đoàn, nghề công đoàn và hoạt động công đoàn, tập trung thực hiện thật tốt chức năng cốt lõi, cơ bản của công đoàn.
Là chăm lo lợi ích đoàn viên, đẩy mạnh tuyên truyền, vận động, tạo sức lan tỏa, ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin.
Để các chủ trương chỉ đạo và những thông tin cần thiết của tổ chức công đoàn đến được với người lao động.
Theo báo cáo từ Cục Đầu tư nước ngoài cho thấy, nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đăng ký trong tháng 7.
Đạt tổng trị giá 1,75 tỷ đô la Mỹ, tăng nhẹ so với vốn đăng ký trong tháng 6 trước đó.
Tính chung từ đầu năm đến hết tháng 7, tổng vốn FDI đăng ký vào Việt Nam đạt hơn 20,21 tỷ usd.
Trong đó có 2.064 dự án đăng ký mới với tổng vốn gần 8,3 tỷ usd và 791 lượt dự án đăng ký tăng thêm vốn.
với 3,42 tỷ đô la Mỹ.
Còn lại, lượng góp vốn mua cổ phần tại 4.387 dự án đạt trị giá hơn 8,52 tỷ usd.
Bên cạnh đó, số vốn FDI thực hiện từ đầu năm đến nay đạt 10,55 tỷ đô la Mỹ.
Nếu so với cùng kỳ năm trước, vốn FDI vào Việt Nam 7 tháng năm 2019 giảm 12%.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Hải quan, dự kiến sẽ có thêm 15 thủ tục hành chính được triển khai.
Trên cơ chế một cửa quốc gia.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp làm thủ tục xuất nhập khẩu.
Cụ thể, phía Tổng cục Hải quan tính đến ngày 10 tháng 7 năm 2019.
Cơ chế một cửa quốc gia đã kết nối 174 thủ tục hành chính của 13 bộ ngành.
Xử lý trên 2,3 triệu hồ sơ của hơn 30.

Tổng cục Hải quan đã phối hợp với các bộ ngành rà soát hoàn thành công tác xây dựng hệ thống.
và chuẩn bị triển khai thí điểm đối với 15 thủ tục hành chính.
Như thủ tục cấp giấy phép nhập khẩu, xuất bản phẩm không kinh doanh.
Thủ tục cấp giấy phép hoạt động kinh doanh nhập khẩu xuất bản phẩm.
Thủ tục cấp giấy phép nhập khẩu thiết bị in.
Mới đây, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản.
Yêu cầu 45 trường đại học dừng tuyển sinh đối với các ngành nghề đào tạo trình độ cao đẳng, trung cấp.
Đã được Tổng cục cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động giáo dục nghề nghiệp kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đối với các khóa đã tuyển sinh trước ngày 1 tháng 7, các trường đại học tiếp tục đào tạo.
Cho đến khi kết thúc khóa học và cấp bằng tốt nghiệp theo quy định.
Tổng cục cũng đề nghị các trường báo cáo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xem xét.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp tục đào tạo trình độ cao đẳng trung cấp mang tính đặc thù.
Kết hợp đào tạo nghệ thuật với văn hóa trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Sau những ngày nắng nóng thì vào chiều tối ngày 27 tháng 7, tỉnh Phú Yên đã đón một cơn mưa trên diện rộng.
Tuy lượng mưa không quá lớn nhưng cũng đủ để cứu hàng nghìn hecta cây trồng đang có nguy cơ bị chết khô.
Đặc biệt là hạn chế được tình trạng cháy rừng.
Theo nhiều nông dân, cơn mưa kéo dài gần 1 giờ đồng hồ làm khí hậu mát mẻ hơn sau thời gian dài nắng nóng gay gắt.
Cây trồng các loại cũng sẽ xanh trở lại trong vài ngày tới.
Đáng mừng nhất là hàng nghìn hecta rừng trồng khô héo, nguy cơ chết và cháy cao cũng được giải cứu.
Nông dân và doanh nghiệp vô cùng phấn khởi.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, nắng hạn đã làm hơn 4.400 ha lúa vụ hè thu thiếu nước tưới.
Nhiều diện tích có nguy cơ mất trắng, hơn 6.600 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Xảy ra 22 vụ cháy rừng, thiệt hại hơn 327 ha.
Đây là năm khô hạn kéo dài và có số vụ cháy rừng cao nhất trong vài năm trở lại đây, gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Gia Lai đang làm rõ hành vi giết người đối với ba đối tượng.
Trong vụ đâm xe ô tô vào xe cảnh sát giao thông.
Tại huyện Công Chơ Ro.
Ngày 27 tháng 7, tổ cảnh sát giao thông công an huyện Công Chơ Ro đang làm nhiệm vụ thì nhận được tin báo.
Có một ô tô 12 chỗ nghi chở gỗ lậu đang trên đường qua thị trấn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí đón lõng, nhưng lái xe không chấp hành hiệu lệnh.
Mà lao thẳng vào xe chuyên dụng và các cán bộ chiến sĩ.
Trong đó, Trung tá Nguyễn Hoàng Nhã đã bị hất văng cả chục mét khiến bất tỉnh.
Ngay sau đó, công an cùng người dân đã khống chế ba đối tượng trên xe.
Và đưa Trung tá Nguyễn Hoàng Nhã đến bệnh viện cấp cứu.
Thưa quý vị, trong tuần qua trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Gây thiệt hại cả về tính mạng và tài sản của người dân.
Cá biệt, có những vụ tai nạn giao thông vô cùng nghiêm trọng, cướp đi sinh mạng của nhiều người trên đường.
Ngày 23 tháng 7 trên quốc lộ 5, đoạn qua huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 6 người chết.
Cụ thể, một người đàn ông đang đi tập thể dục trên quốc lộ 5 thì bị một xe khách 16 chỗ tông tử vong.
Sau vụ tai nạn, nhiều người thân nạn nhân, người dân xung quanh và cả công nhân đi làm qua.
cũng đứng lại tại hiện trường.
Đúng lúc này, xe tải tránh một phương tiện khác trên đường đã bất ngờ mất lái.
lao vào vị trí nhiều người dân công nhân đang đứng chờ sang đường, khiến 5 người nữa tử vong.
Hai vụ tai nạn xảy ra tại cùng địa điểm đã khiến người dân ở đây bàng hoàng.
Cũng tại lối mở km 62 quốc lộ 5.
Cách hiện trường hai vụ tai nạn kể trên không xa.
Xảy ra vụ tai nạn giữa xe container và một xe tải làm một người chết.
Vào sáng ngày 27 tháng 7 tại cầu Bãi Cháy, tỉnh Quảng Ninh.
Xe khách di chuyển theo hướng Uông Bí đi Cẩm Phả.
bất ngờ lao sang phần đường ngược chiều đâm vào xe bán tải.
Xe này sau đó đánh lái về phần đường cũ, đâm hàng loạt xe máy.
Khiến hai người tử vong và ba người phải nhập viện cấp cứu.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng năm nay.
và triển khai kế hoạch 6 tháng cuối năm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông các cấp.
Hệ thống các cơ quan giao thông vận tải, cơ quan tham mưu về an toàn giao thông.
Nâng cao trách nhiệm, trình độ để đáp ứng yêu cầu giảm thiểu tai nạn giao thông.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã kiểm tra được hơn 4.800 phương tiện, phát hiện hơn 1.700 trường hợp vi phạm. Theo đó, trong đợt tổng kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ trên tất cả các tuyến giao thông đường bộ, nhất là ở các tuyến quốc lộ trọng điểm và tuyến cao tốc.
cảnh sát giao thông công an tỉnh yên bái đã kiểm tra được hơn bốn tám trăm linh phương tiện

Có giấy đăng ký xe hoặc giấy đăng ký xe bị tẩy xóa, trở quá số người quy định.
Vi phạm về nồng độ cồn, về tốc độ, qua xử lý đã tạm giữ 217 phương tiện.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 28 phương tiện, thu nộp ngân sách nhà nước hơn 216 triệu đồng.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận những hình ảnh.
Clip ghi hình phương tiện có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ do người dân cung cấp.
Người dân có thể mang clip hình ảnh tới số 341 đường Trần Hưng Đạo, quận 1.
Đây là địa chỉ duy nhất mà cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận.
Lưu ý là những clip và hình ảnh quay được cần rõ ràng, liên tục, không cắt ghép.
Nội dung thể hiện rõ thời gian, địa điểm, biển số xe vi phạm.
Sau khi tiếp nhận, bộ phận nghiệp vụ sẽ tiến hành sàng lọc, xác minh phương tiện vi phạm.
Mời người vi phạm lên lập biên bản và ban hành quyết định xử phạt.
Tiếp nối chương trình.
Hệ lụy của việc xây dựng dày đặc các thủy điện tại Bản Hồ.
Lớp tiếng Anh miễn phí cho trẻ em ở chợ nổi Cái Răng.
Thưa quý vị, Việt Nam đứng thứ ba toàn cầu và đứng thứ hai châu Á về tỷ lệ người mắc viêm gan virus.
Cụ thể, tỷ lệ nhiễm virus viêm gan B rất cao, khoảng 10 đến 15% dân số.
tỷ lệ nhiễm virus viêm gan b rất cao khoảng mười mười năm dân số

Đây cũng là hai tác nhân chính gây ra những bệnh lý nguy hiểm và thậm chí là tử vong.
Thế nhưng đáng tiếc là có tới 90% người mắc viêm gan virus không nắm được tình trạng bệnh của mình.
Bà Mai Thị Lam chưa từng nghĩ mình mang virus viêm gan B.
Mà chỉ biết mình mắc bệnh này sau khi phẫu thuật mật và thấy sức khỏe suy yếu nhanh.
Không biết, tôi chỉ biết là cắt mật xong là họ khám xong họ bảo là viêm gan B.
Thôi, còn chẳng biết nguyên nhân nào.
Còn bệnh nhân này cũng chỉ biết mình mắc viêm gan C khi đang trong quá trình chạy thận.
Mới đầu đi ra khám thì men gan tăng cao thôi chứ cũng.
Men gan tăng thì chưa hẳn đã là viêm gan B hoặc là viêm gan C.
Nhưng mà điều trị ở tuyến dưới được một tuần thì báo viêm gan C.
Bệnh viêm gan virus thường diễn biến thầm lặng.
Trong khi đó, người dân chưa có thói quen khám sức khỏe định kỳ.
Đó cũng là nguyên do chính khiến cho tới 90%
Người bệnh.
Không biết về tình trạng nhiễm virus của bản thân.
Bởi vậy khi phát hiện ra thường ở giai đoạn muộn.
Không được phát hiện sớm và điều trị kịp thời thì một số trường hợp sẽ dẫn đến cái.
Biến chứng hậu quả của nhiễm virus viêm gan B, viêm gan C.
Đó là xơ gan hoặc ung thư gan.
Hiện nay, viêm gan virus B chưa thể điều trị khỏi hoàn toàn.
Nhưng đã có vaccine phòng bệnh.
Còn viêm gan C chưa có vaccine.
Nhưng đã có thuốc kháng virus tác động trực tiếp.
Tới phác đồ điều trị đơn giản.
Thời gian điều trị được rút ngắn và tỷ lệ khỏi bệnh cao trên 90%.
Theo các chuyên gia, việc chủ động phòng ngừa rất quan trọng.
Không chỉ đơn giản, tiết kiệm hơn mà còn tránh được lây lan ra cộng đồng.
Từ đó giảm tỷ lệ mắc viêm gan virus ở nước ta.
Chữa răng rồi là các thẩm mỹ rồi.
Các cái thủ thuật mà gây chảy máu, chảy xước qua da.
Đâm xuyên qua da đấy là phải được khử trùng.
thế đấy là các cái bệnh
Các cái biện pháp gọi là dự phòng.
Còn một cái biện pháp dự phòng chủ động nữa đó là tiêm vaccine.
Thế thì vaccine viêm gan B hiện nay thì đã rất có sẵn.
Thì có tác dụng bảo vệ khoảng 10 năm.
Và sau đó thì cái kháng thể nó sẽ giảm dần.
Những người nào mà trước đây đã khoảng 5, 10 năm đã tiêm vaccine rồi.
Thì phải đi xét nghiệm lại xem cái kháng thể nếu nó giảm thì lại phải tiêm lại.
Bên cạnh đó, người dân cần có thói quen khám bệnh định kỳ.
Để phát hiện sớm bệnh.
Từ đó việc điều trị dễ dàng hơn.
Thưa quý vị, việc xây dựng các công trình thủy điện mang lại điện năng.
Tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích thì các nhà máy này cũng có những tác hại nhất định.
Tại xã Bản Hồ, tỉnh Lào Cai có đến 6 nhà máy thủy điện hoạt động.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống và sản xuất của người dân.
Đây là hình ảnh của trận lũ lịch sử xảy ra vào cuối tháng 6.
Tại xã Bản Hồ, huyện Sapa.
Mà nguyên nhân một phần được xác định là do việc xả lũ không tuân thủ đúng quy trình.
Của nhà máy thủy điện Sử Pán 1.
Hậu quả trận lũ đã gây thiệt hại khoảng 9 tỷ đồng.
Và cây cầu treo duy nhất nối liền giữa hai thôn Bản Vèn và La Ve bị cuốn trôi.
Chúng tôi sống ở đây từ ngày xưa đến bây giờ chưa bao giờ có cái lũ nào như này.
Bây giờ thủy điện vào một cái làm bồi đắp hết xong, bây giờ thủy điện xả nước.
Hôm nay là thủy, em khẳng định 100% là thủy điện xả.
Tại vì dồn dập đúng một tầm một phút thôi là tất cả đi hết, không còn một cái gì.
Chứ không phải là nó lên từ từ.
Tại Bản Hồ hiện có 6 nhà máy thủy điện đã và đang hoạt động.
Thống kê cho thấy, để nhường đất cho các nhà máy này thì 31 hộ dân đã phải di chuyển nơi ở.
Kèm theo đó là gần 40 hectare đất sản xuất bị mất đi để nhường chỗ cho lòng hồ.
Và nhiều hộ kinh doanh homestay lao đao vì cảnh quan bị phá vỡ, khiến lượng du khách sụt giảm trầm trọng.
Từ 2007, 05, 06, 07 thì sự cố thủy điện ở đây.
Khách sống là nghỉ các homestay này là rất đông.
Qua quá trình mà xây dựng nhà máy thì bây giờ là cái mỹ quan của xã hội và cảnh quan du lịch của đây là mất.
Còn là cái cảnh đẹp về lượng khách thì nói chung là giảm.
Xây dựng các thủy điện trên địa bàn xã Vàng Hầu thì cũng tác động đến rất nhiều về đời sống của bà con nhân dân.
Nhất là ảnh hưởng về cái đời sống trực tiếp về cái sản xuất nông nghiệp.
Về các cái cảnh quan môi trường ảnh hưởng rất lớn về cái phát triển du lịch trên địa bàn.
Bọn kia viết.
Theo Sở Công Thương Lào Cai thì hiện nay vẫn chưa có văn bản nào quy định về mật độ xây dựng các nhà máy thủy điện trên một địa bàn.
Và việc đánh giá tác động đồng loạt của các nhà máy này mới đang được triển khai.
Do đó, việc xây dựng hàng loạt các thủy điện trên cùng một địa bàn vẫn đang được tiếp tục.
Thậm chí có cả những thủy điện chưa được bàn giao đất nhưng đã tự ý xây dựng.
Điều đó đã mang lại nhiều hệ lụy cho người dân sống chung quanh khu vực các thủy điện.
Thưa quý vị, trong nhiều năm nay, hàng chục hộ dân ở tổ 6 ấp Tân Phú, xã Thuận Phú, huyện.
Phú, tỉnh Bình Phước phải sống trong tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng do trại chăn nuôi lợn của công ty cổ phần Phú Vinh gây nên.
Dù địa phương đã nhiều lần lập biên bản yêu cầu công ty này phải xử lý, thế nhưng tình trạng vẫn không hề được cải thiện.
Trại chăn nuôi lợn của công ty cổ phần Phú Vinh tại tổ 6, ấp Tân Phú, xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú có quy mô trên 10.000 con.
Kể từ lúc trại đi vào hoạt động cũng chính là những tháng ngày người dân tổ 6 phải sống trong cảnh ô nhiễm.
Đặc biệt là ô nhiễm nguồn nước, không khí và nỗi lo bệnh tật.
Đây là một trong những đường ống xả thải trộm nước thải bẩn của trại chăn nuôi lợn ra suối Mao bị người dân phát hiện.
Chất thải bẩn này sẽ hòa vào con suối rồi chảy xuôi về khu dân cư.
cái sát như là heo thả luôn cái sát heo như là theo suối
Sùm như là thúi nó thúi rồi cái phần thúi là ở trên, cái phần ở dưới nước á, thì nó xả xả nước phân rồi xả luôn cái xác như là heo, thả luôn cái xác heo như là theo suối. Có khi tụi tôi lên tới cầu này tụi tôi cũng vớt lên như là đem đi bỏ.
Vì như là mình thấy không được mình phải vớt lên như là đem đi chôn bỏ.
Trước phản ánh của người dân, ngày 31 tháng 5 vừa qua, các đơn vị gồm Sở Tài nguyên Môi trường.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bình Phước, Phòng Tài nguyên Môi trường huyện Đồng Phú.
Và chính quyền xã Thuận Phú đã làm việc với phía công ty, qua kiểm tra cho thấy.
Đường cống nổi dùng để thu gom nước thải.
Từ trại chăn nuôi lợn nái bị tắc nghẽn, hư hỏng.
Lượng nước thải phát sinh trong hoạt động chăn nuôi được thu gom vào hồ sinh học chưa được chống thấm.
Và từ đây, nước thải bẩn sẽ chảy tràn ra suối Mao.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản yêu cầu phía công ty phải nhanh chóng khắc phục ô nhiễm.
Xây dựng hệ thống xử lý nước thải theo quy định, không được xả tràn nước thải bẩn ra môi trường.
Tuy nhiên, biên bản kết luận của đoàn kiểm tra mới chỉ dừng lại ở vấn đề nước thải.
Cách xử lý xác lợn chết của trại chăn nuôi này mới đáng giật mình.
Những xác lợn cũ mới đang phân hủy, ruồi nhặng bâu kín.
Hôm nào trời mưa to, những xác lợn này sẽ trôi theo dòng suối.
Chảy xuôi về khu dân cư, nơi sinh sống của hơn 40 hộ gia đình người Chăm.
Thì heo họ chết dịch đồ họ đem về đây, dòi rồi ruồi rồi đầy, mưa xuống là tràn lan là ghê lắm. Tràn lan giật này nước nó tràn có khi nó trôi về gặp suối đó. Trại heo mà khi cái hệ thống xử lý nước thải nó chưa hoàn thiện mà đưa vào chăn nuôi.
Thì thực sự là cái khó khăn trong xử lý.
Kiến nghị với các cơ quan cấp trên quan tâm cùng với xã.
Ngoài việc tuyên truyền vận động rồi cũng định kỳ tiến hành kiểm tra, nhắc nhở.
Và xử lý nghiêm khắc để trang trại chấp hành nghiêm quy định của nhà nước.
Trước tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng trên.
Các cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước cần nhanh chóng và quyết liệt hơn.
Trong vấn đề xử lý ô nhiễm môi trường mà công ty cổ phần Phú Vinh gây nên.
Nhằm bảo đảm môi trường, ổn định cuộc sống, sinh hoạt và sức khỏe của người dân.
Thưa quý vị, tiếp nối hành trình tôn vinh những người thầy, người cô.
Có nhiều đóng góp cho sự nghiệp giáo dục.
Chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm hai nghìn.
Sẽ vinh danh 63 tấm gương nhà giáo vùng cao vượt khó.
Dạy học cho con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là năm thứ năm chương trình được tổ chức.
Trong 4 năm qua, Chia sẻ cùng thầy cô đã tuyên dương 214 thầy cô giáo.
Có nhiều tâm huyết cống hiến cho sự nghiệp giáo dục.
Những năm qua, chương trình nhận được sự quan tâm ủng hộ.
Của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các ban bộ ngành ở Trung ương.
và được dư luận xã hội đánh giá cao.
Năm 2019, Chia sẻ cùng thầy cô sẽ tiếp tục tuyên dương 63 thầy giáo cô giáo.
Đang trực tiếp giảng dạy tại các lớp học thuộc các trường mầm.
Non, tiểu học và trung học.
Cơ sở ở vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn.
Các lớp học có trên 50% học sinh là người dân tộc thiểu số đang theo học.
Theo kế hoạch chương trình chia sẻ cùng thầy cô năm 2019.
Sẽ nhận hồ sơ xét tuyên dương từ ngày 25 tháng 7 đến ngày 25 tháng 9.
Dự kiến lễ tuyên dương chương trình chia sẻ cùng thầy cô năm 2019.
được tổ chức vào dịp kỷ niệm ngày nhà giáo việt nam hai mươi tháng mười một năm hai nghìn mười chín tại hà nội
lần đầu tiên được tổ chức là một lễ tuyên dương
Tổ chức tại Việt Nam, Đại nhạc hội ASEAN Nhật Bản năm 2019.
Với chủ đề Ước nguyện hòa bình.
Quy tụ các ngôi sao hàng đầu đến từ ASEAN và Nhật Bản.
Thông qua âm nhạc và hình ảnh, các nghệ sĩ sẽ lan tỏa rộng rãi thông điệp hòa bình.
Cùng nhau đóng góp cho sự phát triển của khu vực.
Đại nhạc hội ASEAN Nhật Bản 2019, ASEAN Japan Music Festival 2019.
Là một trong những sáng kiến của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Về ngày ASEAN Nhật Bản.
ASEAN Japan Day đã được thống nhất với nguyên thủ các nước ASEAN.
Tại hội nghị cấp cao Nhật Bản ASEAN năm 2018.
Với chủ đề Ước nguyện hòa bình, chương trình mong muốn những bài hát pop trẻ trung sôi động.
Sẽ chạm tới trái tim của khán giả, đặc biệt là lớp thanh niên trẻ đầy nhiệt huyết của các nước.
Để qua đó kết nối trái tim, tăng cường sự hiểu biết.
Và cùng chung tay vun đắp một nền hòa bình khu vực.
Chương trình sẽ diễn ra vào ngày 28 tháng 7 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Thưa quý vị, trong những ngày hè này.
Khi chúng ta đến tham quan chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ.
Ngoài những cảnh buôn bán trên sông như chúng ta thường thấy.
Thì cũng sẽ bắt gặp những em nhỏ học nói tiếng Anh là con cái của những thương hồ sinh sống trên sông.
Hơn 3 tuần qua, người dân ở đoạn sông này dường như đã không còn xa lạ.
Với những âm thanh quen thuộc phát ra từ lớp tiếng Anh miễn phí này.
Đây là lớp học dành cho các em nhỏ ở chợ nổi Cái Răng.
Ý tưởng của một nhà báo trẻ với tâm huyết xây dựng một mô hình giáo dục.
Xây dựng ước mơ.
Cho những trẻ em nghèo nơi này.
Cùng sự hỗ trợ của các tình nguyện viên có niềm đam mê với những việc làm thiện nguyện.
Lớp học bắt đầu từ 9 giờ 30 đến 11 giờ 30 các ngày thứ ba và thứ tư hàng tuần.
Qua cái cảm nhận của mình thì tụi mình đến đây bằng tình yêu.
Bằng sự hiến dâng, cho nên là dễ chinh phục các em lắm.
Bởi vì các em cảm nhận được điều đó.
Và các em hợp tác rất là tốt trong việc là tiếp nhận cái bài của mình.
Mặc dù bài học không phải dễ.
Mặc dù lần đầu tiên được tổ chức trên sông, nhưng lớp học đã thu hút được hơn 40 em nhỏ tham gia.
Với phương châm không đặt nặng về ngữ pháp, lớp học chủ yếu dạy cho các em về cách giao tiếp.
Trong đó lồng ghép một số nội dung thú vị khác.
Giúp các em có thể giới thiệu về bản thân, quê hương, về đất nước và vẻ đẹp của con người Việt Nam.
Đặc biệt là giới thiệu về chợ nổi Cái Răng.
Tôi nghĩ là việc dạy những bài tiếng Anh về chợ nổi trên sông rất ý nghĩa đối với những trẻ em ở đây.
Các em rất thích việc học này.
Bởi vì trong tương lai chính các em sẽ giới thiệu được với các du khách khi họ tới đây.
Tôi nghĩ như vậy rất tốt, tôi rất thích dạy cho các em.
Những câu nói, câu giới thiệu về chợ nổi Cái Răng.
Mặc dù chưa hoàn chỉnh nhưng cũng cho thấy sự háo hức và quyết tâm của các em khi đến với lớp học này.
Con học ở đây con thấy vui hơn trên lớp.
Con đã rất tự tin về cái bản lĩnh của em.
Để em có thể nói với khách du lịch được.
Dự kiến lớp học này chỉ kéo dài hơn một tháng.
Nhưng từ ý tưởng, niềm đam mê của những người xây dựng mô hình sẽ khơi gợi nhiều ước mơ lâu dài.
Giúp cho các em có một định hướng tương lai tươi sáng hơn.
Đặc biệt là góp phần quảng bá du lịch Việt Nam nói chung.
Du lịch Cần Thơ nói riêng đến với bạn bè quốc tế.
trong phần tin tức quốc tế hai miền triều tiên kỷ niệm sáu mươi sáu năm ngày ký hiệp định đình chiến

Tổng thống Nga sẽ thăm Pháp trước thềm hội nghị G7.
Thưa quý vị, Hàn Quốc và Triều Tiên vừa tổ chức nhiều hoạt động để kỷ niệm 66 năm ngày ký hiệp định đình chiến.
Tạm chấm dứt chiến tranh Triều Tiên.
Phát biểu trước các cựu chiến binh nhân dịp này, Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon.
Tái khẳng định nỗ lực của chính phủ trong việc lập lại hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Bộ Chỉ huy Liên Hợp Quốc tại Hàn Quốc cũng có hoạt động kỷ niệm ngày lịch sử này tại.
Làng đình chiến Panmunjom ở khu phi quân sự, nơi hiệp định được ký kết năm 1900.
Trước đó, nhiều hoạt động kỷ niệm sự kiện này cũng đã diễn ra tại Triều Tiên.
Chiến tranh Triều Tiên chỉ kết thúc bằng hiệp định đình chiến thay vì một hiệp định hòa bình.
Vì vậy, về lý thuyết, hai miền Triều Tiên vẫn đang trong tình trạng chiến tranh.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa xác nhận đã mời Tổng thống Nga sang thăm Pháp vào ngày 19 tháng 8.
Tới đây, chỉ ít ngày trước khi Pháp tổ chức hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát.
Triển hàng đầu thế giới G7. Nhà lãnh đạo Pháp cho biết cuộc hội đàm giữa ông và Tổng thống Nga.
Putin sẽ diễn ra tại nơi nghỉ dưỡng mùa hè của Tổng thống bên bờ Địa Trung Hải. Phát biểu với.
Báo giới, Tổng thống Macron cho biết.
Sẵn sàng cho cuộc gặp với Tổng thống Nga Vladimir Putin vào ngày 19 tháng 8 tới.
Ông Macron cho biết đã lựa chọn địa điểm là Fort de Brigantin vì đây là địa điểm thích hợp để.
Làm việc, tại đây có thể thực hiện các cuộc điện đàm quốc tế và tiếp đón các nhà lãnh đạo nước ngoài.
Theo kế hoạch, hội nghị thượng đỉnh G7 sẽ diễn ra tại thành phố Biarritz của Pháp từ ngày 24 đến.
Ngày 26 tháng 8 tới. Nga từng là thành viên của G8, song không còn tham gia cơ chế này từ sau các.
Sự kiện tại Ukraine năm 2014, một số nước thuộc G7.
Trong đó có Italia và Mỹ, gần đây đã đề cập khả năng mời Nga trở lại G8.
Ngoại trưởng các nước nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới, gọi tắt là BRICS.
Đã cùng nhau nhất trí sẽ bảo vệ các nguyên tắc của Liên Hợp Quốc.
Bảo vệ chủ nghĩa đa phương và tự do thương mại.
Tại hội nghị ngoại trưởng BRICS diễn ra ở thành phố Rio de Janeiro của Brazil, các bộ trưởng cho.
Rằng các vấn đề nóng trong khu vực nên được giải quyết thông qua đối thoại và tham vấn.
Và hợp tác BRICS nên mang lại lợi ích cho người dân của khối này.
Các bộ trưởng cũng nhất trí duy trì cảnh giác trong các vấn đề an ninh mạng và bày tỏ phản.
Đối việc sử dụng an ninh mạng để ngăn chặn sự phát triển khoa học công nghệ ở các nước khác.
Các bên cam kết nỗ lực hướng tới một môi trường cởi mở và không phân biệt đối xử.
Trong việc ứng dụng công nghệ thông tin. Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho rằng BRICS nên.
Duy trì trật tự thế giới dựa trên luật pháp quốc tế, đồng thời cảnh báo chủ nghĩa đơn phương đang.
Làm suy yếu và thách thức các quy tắc quốc tế và làm trầm trọng thêm sự bất ổn của thế giới.
Dự kiến BRICS sẽ tiến hành hội nghị thượng đỉnh tại thủ đô Brasilia của Brazil vào tháng 11 tới.
Thưa quý vị, Iran mới đây cho biết các vụ thử tên lửa của Tehran là để phòng thủ.
Không nhằm vào bất kỳ quốc gia nào và Iran cũng không cần sự cho phép của bất kỳ quốc gia nào.
Theo nguồn tin quân đội Iran cho biết, các vụ thử tên lửa của Iran mang tính phòng thủ.
Tên lửa không nhằm vào bất cứ quốc gia nào mà chỉ nhằm đáp trả hành động gây hấn tiềm tàng.
Iran không cần sự cho phép của bất cứ nước nào trên thế giới về quyền phòng vệ của mình.
Trước đó, truyền thông Mỹ ngày 26 tháng 7 dẫn lời các quan chức nước này đưa tin Iran đã phóng thử.
Một tên lửa đạn đạo tầm trung Shahab 3 bên trong biên giới quốc gia Hồi giáo. Đây là loại tên lửa.
Đạn đạo tầm trung sử dụng nhiên liệu lỏng có thể mang đầu đạn hạt nhân. Hôm 25 tháng 7,
Truyền thông Mỹ cũng đưa tin Iran đã phóng thử một tên lửa đạn đạo tầm trung. Các vụ thử được.
Tehran tiến hành trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa Iran với phương Tây.
Chủ yếu liên quan tới an toàn hàng hải ở Vịnh Ba Tư và eo biển Hormuz.
Lực lượng tên lửa chiến lược Nga thông báo đã phóng thử thành công tên lửa đạn đạo liên lục.
Địa Topol có khả năng tiêu diệt mục tiêu cách xa tới 2.000 km.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, tên lửa Topol được phóng đi từ bệ phóng cơ động trên bộ tại.
Bãi thử Kapustin Yar ở vùng Astrakhan. Đầu đạn huấn luyện đã đánh trúng mục tiêu giả định tại một.
Bãi thử ở Kazakhstan với độ chính xác mong muốn. Bộ này khẳng định vụ phóng thử đã hoàn toàn thành.
Công. Theo truyền thông Nga, tổ hợp tên lửa di động Topol có khả năng tiêu diệt tất cả các loại.
Mục tiêu chiến lược trong bất kỳ điều kiện tác chiến nào. Tên lửa của tổ hợp là loại 3 tầng.
Sử dụng nhiên liệu rắn. Tên lửa có tầm bắn tối đa 10.500 km và tổng khối lượng là 45,1 tấn.
Topol được Nga đưa vào trang bị từ năm 1988. Trong thời gian qua, Nga đã thực hiện nhiều vụ.
Thử nghiệm tên lửa. Hồi đầu tháng 6 vừa qua, Moscow đã thử thành công một tên lửa chống đạn.
Đạo. Nga cũng thông báo bắt đầu sản xuất hàng loạt tên lửa phòng không S-500 và bàn giao cho.
Quân đội từ năm 2020. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết.
Thúc, cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.